Những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước, ngày 31 tháng 10 thì thành phố Hà Nội đã phát hiện thêm 49 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 12 ca tại cộng đồng, 29 ca tại khu cách ly và 8 ca tại khu phong tỏa.
Và phân bố 12 ca cộng đồng, chùm sàng lọc ho sốt là 4 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam là 6 ca.
Chùm liên quan đến ổ dịch Lê Đức Thọ Mỹ Đình là 1 ca và chùm liên quan đến các tỉnh có dịch là 1 ca.
Liên quan tới cô gái 24 tuổi mắc COVID-19 vừa phát hiện vào ngày 31 tháng 10 và tối cùng ngày.
Trung tâm Y tế quận Thanh Xuân thông báo tìm người liên quan tới việc mua bán, giao tiếp tại điểm kinh doanh thịt lợn số ba trăm.
Đường Khương Trung gần cổng chợ Khương Đình từ ngày 15 tháng 10 tới ngày 30 tháng 10.
Những người thuộc đối tượng trên cần tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay tới trạm y tế phường.
Hoặc là trung tâm y tế quận Thanh Xuân để được tư vấn và hướng dẫn.